Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên về chiều tối nay, tại Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa.
Có nơi mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 40 mm cả đợt.
Có nơi lên tới 60 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Ban ngày tại các khu vực này có nắng gián đoạn nên mức nhiệt chưa giảm sâu.
Giao động từ 31 đến 34 độ.
Lui xuống các tỉnh Trung Bộ, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên chịu ảnh hưởng của hiệu ứng phơn.
Nên tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt với mức nhiệt trưa chiều giao động từ 35 đến 38 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 39 độ.
Nắng nóng rất dễ gây ra mất nước, đột quỵ nếu như tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Vì vậy người dân cần chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe.
Ngoài ra, độ ẩm tại đây tương đối thấp cũng khiến nguy cơ xảy ra hỏa hoạn và cháy rừng bị đẩy lên cao.
Chính quyền địa phương và người dân cần đề cao cảnh giác.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận cũng có nắng nóng nhưng mức nhiệt thấp hơn đôi chút.
giao động từ 33 đến 36 độ.
Đến với các tỉnh thành phía Nam, do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có mưa rông, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Với lượng mưa phổ biến từ 30 60 mm trong 24 giờ, có nơi còn cao hơn.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày hai khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm tại Tây Nguyên phổ biến từ 21 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn, còn tại Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
ngày nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ, có nơi cao hơn.